Thưa quý vị, an ninh an toàn là một trong những lý do quan trọng để Việt Nam trở thành địa điểm lý tưởng tổ chức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Dù chỉ có thời gian ngắn để chuẩn bị cho hội nghị, song với tinh thần quyết tâm và nỗ lực cao nhất.
Lực lượng công an Việt Nam đã chủ động xây dựng các phương án kế hoạch công tác, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho các hoạt động trước trong thời gian diễn ra hội nghị.
Qua đó góp phần nâng cao vai trò, vị thế, uy tín của Việt Nam và ghi được dấu ấn với dư luận quốc tế về một đất nước Việt Nam thân thiện và an toàn.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần 2 được tổ chức tại thành phố Hà Nội, Việt Nam.
Sự kiện này đã trở thành tâm điểm của thế giới, thu hút khoảng 3.000 phóng viên quốc tế.
Trên 200 hãng thông tấn quốc tế đến từ gần 40 quốc gia và vùng lãnh thổ tới Việt Nam.
Công tác an ninh an toàn được đặt lên hàng đầu.
Hàng nghìn cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội được huy động, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Đã bố trí tại các tổ kíp chiến đấu, triển khai công tác bảo vệ tại các điểm chốt.
Tất cả tạo thành những bức tường an ninh chặt chẽ. Quán triệt.
công tác an ninh an toàn được đặt lên hàng đồng

công tác an ninh an toàn được đặt lên hàng đồng
Cường công tác nắm tình hình, kịp thời xử lý các tình huống bất ngờ có thể xảy ra. Những địa điểm công cộng đều có cảnh sát cơ động kết hợp với các lực lượng phòng ngừa.